Thưa quý vị, trong ngày hôm nay 26 tháng 8 thì cả nước có 18.567 người được công bố khỏi bệnh.
Bộ Y tế công bố thêm 11.575 ca covid mười chín.
Trong đó thì có 11.569 ca ghi nhận trong nước.
Nhiều nhất tại Bình Dương là 4.868 ca.
Thành phố Hồ Chí Minh 3.934 ca.
Trong ngày thì ghi nhận 318 ca tử vong.
Trong số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 9.667 ca.
Chuyển sang một thông tin khác.
Trạm y tế lưu động ở thành phố Hồ Chí Minh kết hợp chặt chẽ với đội phản ứng nhanh của xã phường.
Để chăm sóc theo dõi sức khỏe f khi điều trị tại nhà.
Các trạm cũng tham gia xét nghiệm covid 19 bằng test nhanh kháng nguyên cho người dân.
Khi có kết quả xét nghiệm phát hiện f trên địa bàn mình quản lý.
Các trạm y tế lưu động nắm bắt để hướng dẫn chăm sóc, tư vấn sức khỏe cho họ.
Người bệnh yên tâm hơn khi được tiếp cận với dịch vụ y tế và chăm sóc sức khỏe trong thời gian họ điều trị tại nhà.
Sự ra đời của các trạm y tế lưu động sẽ góp phần to lớn cho việc giảm tải bệnh nhân ở các bệnh viện đang điều trị COVID-19.
Công an thành phố Hà Nội cho biết từ 11 h ngày 25 tháng 8 đến 11 h ngày 26 tháng 8.
Lực lượng công an thành phố đã phát hiện, lập hồ sơ, tham mưu chính quyền các cấp.
Xử phạt các hành vi vi phạm công tác phòng chống dịch bệnh đối với 844 trường hợp.
Cũng trong thời gian trên, lực lượng thi hành nhiệm vụ tại 23 chốt cửa ngõ thủ đô.
Đã yêu cầu 2.934 lượt phương tiện quay đầu, phát hiện xử phạt hành chính 46 trường hợp.
Công an các quận, huyện, thị xã đã xử lý nhiều trường hợp cố tình vi phạm quy định phòng chống dịch.
Tại các chốt kiểm soát dịch, thậm chí chống đối làm bị thương lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt.
Công an tỉnh Quảng Nam vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với 3 trường hợp.
Mỗi người 5 triệu đồng.
Về hành vi lợi dụng mạng xã hội để cung cấp chia sẻ thông tin sai sự thật.
Xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín cá nhân tổ chức liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Lực lượng công an đã làm việc với 10 chủ tài khoản mạng xã hội cá nhân.
Đăng tải các nội dung thông tin sai sự thật liên quan đến tình hình dịch bệnh.
Vu khống, xúc phạm uy tín danh dự của các lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch trên các trang mạng.
Qua làm việc, các chủ tài khoản đều thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Công an tỉnh Quảng Nam đã yêu cầu gỡ bỏ các bài viết đăng tải nội dung đính chính xin lỗi trên mạng xã hội.
Hàng trăm bộ kit test nhanh COVID-19 không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Vừa bị công an quận Hoàng Mai thành phố Hà Nội phát hiện.
Kiểm tra tại căn nhà ở phố Định Công Thượng, quận Hoàng Mai.
Lực lượng chức năng đã phát hiện đối tượng Trần Thị Ngọt.
Chú tại tỉnh Nam Định đang tập kết kinh doanh hai thùng cát tông.
Bên trong có chứa 145 bộ kit test nhanh covid mười chín.
Do nước ngoài sản xuất, không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Thưa quý vị, chăm lo đời sống nhân dân, đảm bảo an sinh xã hội.
Là một nhiệm vụ cấp bách được Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đặt ra hiện nay.
Với vai trò là lực lượng nòng cốt ở tuyến đầu chống dịch.
Lực lượng công an tại 56 xã phường đã tăng cường các hoạt động, việc làm.
Giúp đảm bảo đời sống và chăm lo sức khỏe cho nhân dân.
Đây cũng là mục tiêu hướng đến thực hiện có hiệu quả phong trào thi đua đặc biệt.
Lực lượng công an thành phố Đà Nẵng lá chắn chống dịch covid mười chín.
Đảm bảo an ninh trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Khu dân cư Hà La, phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu.
Đây là khu dân cư mới, chưa có ban điều hành tổ dân phố.
Nên mọi việc chăm lo đời sống của 40 hộ với 125 khẩu đều đến tay cảnh sát khu vực.
Hàng ngày, Thượng úy Nguyễn Thanh Lam phải quần quật từ sáng đến tối.
Mới có thể giải quyết từng đơn đặt hàng của người dân.
Tuy không thông thạo với việc đi chợ hộ như thế này.
Nhưng Thượng úy Lam luôn nêu cao trách nhiệm vì dân mà cố gắng.
Trong cái đợt dịch Covid này thì vì không có ban điều hành ở thành phố nên.
Tôi là phải trực tiếp đến nhận đơn đặt hàng của các người dân.
Và đi mua và cho các người dân giao tận nhà cho các hộ dân ở đây.
tuy là cái việc là các hộ dân ở đây các hộ dân ở đây các hộ dân ở đây
Thêm cái việc là đi chợ và mua hàng hóa lương thực cho người dân.
Thêm một chút khó khăn nhưng đây là tôi cũng thấy là một việc nhỏ.
Nhưng mà rất là vui vì người dân ở đây chấp hành rất là tốt.
Đà Nẵng tiếp tục áp dụng thêm 10 ngày phong tỏa cứng.
Như vậy, người dân phải thực hiện nguyên tắc.
Ai ở đâu thì ở đó trong 20 ngày.
Cuộc sống sinh hoạt của người dân có thể sẽ không thoải mái.
Và gặp nhiều bất tiện, nhất là nhu cầu về nhu yếu phẩm.
Công an 56 xã phường hiện nay đều duy trì mô hình ứng trực 24 trên 24.
Qua các kênh thông tin, tham gia cung ứng, vận chuyển nhu yếu phẩm và thuốc men.
Khi dân cần bằng nhiều cách làm khác nhau.
Bà con nhân dân rất là khó khăn.
Chúng tôi đã chia sẻ một phần khó khăn với bà con.
Bằng cách là phối hợp các tổ covid cộng đồng.
Những đồng chí bí thư chi bộ, tổ trưởng tổ dân phố.
Là vận chuyển các thực phẩm thiết yếu, lương thực.
Thực phẩm đến tận nhân dân.
Để cho nhân dân họ yên tâm, phấn khởi.
Thực hiện tốt cái mục tiêu là ai ở đâu ở yên tại đấy.
Đoàn thanh niên công an phường đã vận động mạnh thường quân ở địa bàn.
Và anh em dùng một ngày lương của mình.
Để chi ra để mua những xuất quà.
Cho những cái hộ khó khăn trên địa bàn phường.
Trong đó đã vận động và được 50 suất quà.
Cho những hộ khó khăn và những hộ mà trọ trên địa bàn phường.
Nhiều hình thức khác nhau.
Lực lượng công an cơ sở đang ngày đêm nỗ lực.
Bám sát địa bàn, làm tốt công tác.
Nắm hộ, nắm người.
Mỗi cán bộ chiến sĩ phải gánh vác thêm trách nhiệm.
Phải nỗ lực gấp hai, gấp ba sức lực của mình.
Để đáp ứng nhu cầu bức thiết.
Chăm lo đời sống của từng người dân.
Dịch Covid 19 kéo dài.
Thì người nuôi cá tra trên địa bàn huyện Châu Phú.
Của tỉnh An Giang gặp phải không ít khó khăn.
Thức ăn khó, đầu ra cũng khó.
Thu nhập bị sụt giảm nghiêm trọng. Quyết tâm không để ai bị bỏ lại phía sau trong thời điểm dịch bệnh xảy ra.
Tuổi trẻ công an tỉnh An Giang lại tiếp tục giúp đỡ người dân. Gần 30 tấn cá được thu mua đã.
Kịp thời được phân phát đến tay những hộ nghèo bị ảnh hưởng nặng nề do dịch Covid 19. Đó là sự.
Sẻ chia rất đỗi ấm áp. 5 giờ sáng, cơn mưa nặng hạt không cản bước những chiến sĩ công an xuống.
Tận vùng nuôi, trực tiếp hỗ trợ bà con kéo lưới, thu hoạch cá. Mưa càng lớn, anh em càng nỗ lực.
Nhiều hơn. Những mẻ cá lấp lánh, niềm vui của bà con sẽ cùng với hơn 200 tấn gạo và rau củ quả.
Là món quà ý nghĩa mà các mạnh thường quân dành tặng cho những người khó khăn do dịch.

Kịp thời hỗ trợ được cái nguồn đầu ra nguyên liệu của từ phía doanh nghiệp đó là thủy sản. Thứ hai đó là kịp thời là hỗ trợ được cung cấp những cái nguồn thực phẩm sạch tươi sống đến cho bà con cái khu vực bị phong tỏa do ảnh hưởng của dịch bệnh Covid-19 tại địa phương.
Kịp thời có mặt, kịp thời sẻ chia, sự hiện diện của sắc xanh quân phục càng khiến người dân thêm vững tin. Đó cũng là hình ảnh đẹp của người chiến sĩ.

đến cho bà con khu vực bị phong tỏ do ảnh hưởng của dịch bệnh covid mười chín tại địa phương

Động còn thăm khám và hỗ trợ cho người bệnh không mắc covid 19 cũng như tiêm phòng cho người dân khi có yêu.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Vậy tính từ 18 h ngày 25 tháng 8 đến 18 h ngày 26 tháng 8, Hà Nội ghi nhận 66 ca mắc mới, trong đó thì ghi nhận 56.
Ghi nhận 10 ca tại khu cách ly. Trước tình hình phức tạp của dịch Covid-19 trên địa bàn quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Phường Nhân Chính đã tạm dừng hoạt động chợ Nhân Chính do có liên quan đến trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 đã đi chợ trong vòng 2 tuần qua.
Thưa quý vị, cùng với các giải pháp cấp bách trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thành phố Hà Nội đã đưa vào vận hành tổng đài một.
Đây là kênh thông tin kết nối tiếp nhận phản ánh giải đáp kiến nghị của công dân tổ chức trên địa bàn thành phố.
Xung quanh công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Dù mới đi vào hoạt động chính thức nhưng tổng đài 1022 đã tiếp nhận hơn 2.000 cuộc gọi phản ánh của người dân.
Cháu sẽ nói lại cái nội dung của cô một chút nhé.
Cô phản ánh cái thái độ làm việc của nhân viên y tế ở phòng khám đa khoa 182 Lương Thế Vinh ở Thanh Xuân đúng không ạ?
Khi mà cô đến đây để làm cái test xét nghiệm đúng không ạ?
Đến test xét nghiệm.
Dạ, test nhanh Covid.
Có yêu cầu là.
Có yêu cầu nhân viên nên xịt khử khuẩn.
Tuy nhiên là nhân viên ở đây không thực hiện, đúng không ạ?
Đây chỉ là một trong rất nhiều nội dung cuộc gọi mà tổng đài 1022 tiếp nhận trong ngày.
Nhiều nội dung về sai phạm trong phòng chống dịch covid mười chín như tụ tập đông người, không đeo khẩu trang, tập thể dục nơi công cộng.
Trong thời gian qua đều được người dân phản ánh rất kịp thời đến tổng đài.
Ngay lập tức.
Những thông tin.
Được các điện thoại viên chuyển ngay đến các đơn vị chức năng của quận huyện xã phường để kịp thời xử lý.